Thưa quý vị, nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thủ tướng Đại công quốc Luxembourg Xavier Bettel thăm chính thức Việt Nam từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 5.
Sau lễ đón chính thức vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội đàm với Thủ tướng Xavier Bettel.
Trong không khí chân thành tin cậy, hai thủ tướng nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao.
Tiếp tục tận dụng hiệu quả hiệp định EVFTA, thúc đẩy xây dựng các trung tâm logistics và thiết lập hệ thống kho ngoại quan tại mỗi nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Luxembourg tạo thuận lợi cho các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường Luxembourg.
Hai thủ tướng cũng nhất trí thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, văn hóa du lịch, giao lưu nhân dân, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời hoan nghênh việc Bộ Tài chính hai nước thiết lập đối tác chiến lược về tài chính xanh.
Thủ tướng Luxembourg nhất trí thúc đẩy các nước EU khác sớm phê chuẩn hiệp định EVIPA, ủng hộ EC sớm gỡ bỏ thẻ vàng IUU đối với thủy sản Việt Nam theo như đề nghị của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên tái khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm hòa bình, ổn định, an ninh an toàn và tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông.
Không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế, nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm.
1982 UNCLOS. Ủng hộ việc sớm thông qua Bộ Quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC thực chất, hiệu lực và phù hợp với luật pháp quốc tế.
Sau hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Xavier Bettel đã chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác trong lĩnh vực tài chính, đặc biệt là thỏa thuận đối tác chiến lược.
Về tài chính xanh giữa Bộ Tài chính hai nước.
Chiều nay tại Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh Hưng Yên đã tiếp xúc cử tri thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến cử tri thị xã Mỹ Hào về dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đã trao đổi với cử tri về tình hình kinh tế xã hội, công tác đảm bảo an ninh trật tự từ đầu năm 2023 đến nay. Cải cách hành chính, nhân dân.
Đồng thời thông tin thêm về các dự án luật mà Bộ Công an đã và đang đề xuất trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Tại kỳ họp lần này, Bộ Công an đã và đang trình 5 dự án luật, gồm Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, Luật căn cước, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật sửa đổi một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh và cư trú của người nước ngoài ở Việt Nam, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Trả lời cụ thể một số vấn đề cử tri quan tâm như tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua Internet và các trang mạng xã hội, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh Bộ Công an đã và đang chỉ đạo đồng bộ nhiều giải pháp để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Chủ động nắm tình hình, triển khai đồng bộ các giải pháp kỹ thuật nghiệp vụ nhằm phòng ngừa, phát hiện, xử lý nghiêm tội phạm, vi phạm pháp luật trên không gian mạng, nhất là tội phạm lừa đảo.
trả lời cụ thể một số vấn đề cử tri quan tâm như tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua internet và các trang mạng xã hội đại tướng tô lâm nhấn mạnh bộ công an đã và đang chỉ đạo đồng bộ nhiều giải pháp để phong ngừa đấu tranh với loại tội phạm nhất là tội phạm vi phạm vi phạm
Tô Lâm đề nghị các cơ quan có chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền chủ động có văn bản trả lời gửi tới các cử tri có ý kiến, kiến nghị nêu trên.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 50 bộ máy tính tặng các trường học trên địa bàn thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên.
Để hoàn thành mục tiêu hết tháng 5, toàn bộ công dân đủ điều kiện cư trú trên địa bàn tỉnh được làm thủ tục cấp căn cước công dân kèm tài khoản định danh điện tử.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, Công an toàn tỉnh Thái Nguyên đã huy động lực lượng phương tiện tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Thái Nguyên và công an các xã phường thị trấn.
Đã tiến hành rà soát, lập danh sách toàn bộ công dân chưa được cấp căn cước công dân.
Nắm rõ nhân thân, hoàn cảnh, tình trạng sức khỏe cụ thể để có phương pháp.
Từ đó, Công an tỉnh đã lập 19 tổ cấp căn cước công dân lưu động tại các xã, phường, thị trấn.
Mỗi tổ 3 cán bộ, với chỉ tiêu mỗi ngày mỗi máy phải thu nhận ít nhất 100 trường hợp.
Tổ chức làm cuốn chiếu, xa làm trước, gần làm sau, ưu tiên địa bàn vùng cao, miền núi, gia đình chính sách.
Người già neo đơn, người mắc bệnh hiểm nghèo, khuyết tật không có khả năng đi lại.
Kết quả trong 5 ngày nghỉ lễ, công an toàn tỉnh đã thu nhận được 4.782 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Trong đó nhiều xã đã hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho toàn bộ người dân.
Trong khi đó, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho những công dân đi làm ăn xa.
Chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Và đối với những công dân già yếu tàn tật không có khả năng đi lại.
Công an tỉnh Lai Châu đã tổ chức cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử mức độ 2 cho nhân dân trong suốt những ngày nghỉ lễ.
Đi làm ăn xa, chưa có điều kiện để đăng ký tài khoản tích hợp định danh điện tử.
Hôm nay, vợ chồng chị Loan tranh thủ đến công an huyện đăng ký.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Chị rất hài lòng khi được lực lượng công an hỗ trợ.
Hôm nay ngày nghỉ, em tranh thủ đi làm căn cước công dân.
Bọn em anh công an rất nhiệt tình.
Giúp đỡ bọn em.
Em xuống em bọn em cảm ơn các anh chị công an nhé.
Ngoài các điểm cố định làm việc tại công an các huyện, thành phố.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã.
Hội phối hợp công an các xã thành lập các tổ công tác lưu động.
Đến tận nhà hỗ trợ những người già yếu, tàn tật, khó khăn trong việc đi lại.
Bà Lò Thị May năm nay hơn 70 tuổi.
Nhiều năm bại liệt, không có khả năng đi lại.
Hôm nay, lực lượng công an đã về tận nhà.
Giúp bà đăng ký tài khoản tích hợp định danh điện tử.
Mẹ tôi thì cũng bị liệt như thế này được năm thứ 9 rồi. Thì.
Về đi lại thì cũng rất.

Anh công an cũng tạo điều kiện giúp đỡ về cái khâu đi lại.
Để gia đình đỡ vất vả.
Từ 8 giờ sáng đến 22 giờ hàng ngày.
Trong suốt thời gian nghỉ lễ.
Lực lượng công an chia làm các tổ.
Không quản ngày đêm phục vụ nhân dân.
Trên cơ sở kế hoạch công an huyện xây dựng.
Mà chúng tôi đội sạch của Nhân Chính đã cụ thể hóa.
Và xác định nhóm đối tượng cần phải tổ chức tập trung để thu nhận.
Đặc biệt là trong cái dịp nghỉ lễ này.
Thứ nhất là đối với công dân mà đi làm ăn xa trở về địa phương.
Chưa có khả năng làm căn cước công dân.
Thứ hai nữa là những công dân già, yếu, tàn tật.
Mà không có khả năng đi lại.
Thì chúng tôi xác định hai cái nội dung chính này.
Thì mới chia thành hai tổ.
Mà một tổ lưu động trực tiếp xuống tận các xã.
Phối hợp với xã thị trấn.
Vào tận bản và tận nhà công dân.
Phối hợp với gia đình.
Thì thu nhận triệt để những số công dân già yếu này.
Để đảm bảo các chỉ tiêu.
Thu nhận căn cước công dân định danh điện tử trên địa bàn.
Chỉ tính riêng 5 ngày nghỉ lễ.
Lực lượng công an Lai Châu.
Đã thu nhận gần 10.000 hồ sơ căn cước công dân.
Và định danh điện tử.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Công an tỉnh Lai Châu đã thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Và định danh điện tử cho gần 80.000 trường hợp.
Đạt gần 50% chỉ tiêu đề ra.
Thì trong thời gian qua.
Nhất là dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5 thì.
Cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an các cấp.
Đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp công tác.
Không quản ngày đêm.
Làm thêm ngày thêm giờ.
Thế rồi là tranh thủ buổi tối.
Xuống địa bàn để đẩy nhanh cái tiến độ.
Cấp căn cước công dân trên địa bàn.
Lai Châu phấn đấu sẽ hoàn thành.
Các cái chỉ tiêu.
Trong kế hoạch đã đề ra.
Công an xã phối hợp với lực lượng cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phân công cán bộ chiến sĩ.
Trực 100% quân số.
Đến từng ngõ, gõ cửa từng nhà.
Ra từng người tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện các thủ tục cấp căn cước công dân.
Và định danh điện tử.
Qua đó đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Trong lòng nhân dân.
Bằng sự tận tụy với mục tiêu.
Vì nhân dân phục vụ đã thể hiện trách nhiệm.
Lúc dân cần, lúc dân khó.
Có công an.
Dự án luật lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ được hoàn thiện, tạo cơ sở pháp lý vững chắc.
Cho hoạt động của lực lượng này.
Trong quá trình lấy ý kiến rộng rãi của các tầng lớp nhân dân.
Những ý kiến từ thực tiễn khách quan.
Của các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng.
Công an xã bán chuyên trách.
Là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại địa bàn cơ sở.
Có vị trí chức năng quan trọng.
Và là lực lượng nòng cốt.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với tính chất công việc thường xuyên.
Trực tiếp tiếp xúc với người dân.
Có mối quan hệ gắn bó mật thiết với nhân dân.
Là cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
An toàn xã hội tại cơ sở.
Thành phố Bạc Liêu có 7 ban bảo vệ dân phố.
Gồm 57 tổ, 261.

Cùng 15 đội dân phòng.
Với khoảng 71 thành viên.
Thời gian qua, các lực lượng này đã phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng công an xã phường, cảnh sát khu vực.
Làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn.
Xử lý, phát hiện kịp thời.
Các vụ việc phát sinh ngay từ cơ sở.
Không để phức tạp nảy sinh và đột xuất bất ngờ.

Thì hai lực lượng này là công tác nắm.
Về tình hình an ninh trật tự rất sát ở địa bàn dân cư.
Chưa nắm về cái mâu thuẫn trong nhân dân.
Rồi cái tranh chấp trong nội bộ nhân dân.
Rồi là nắm được cái tình hình vi phạm.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn dân cư.
Và góp phần là tham gia là công tác hòa giải.
Ở địa bàn dân cư.
Cũng như là truy bắt giải quyết các đối tượng.
Quản lý các đối tượng ở địa bàn dân cư cơ sở.
Vấn đề thứ hai.
Đó, đây là.
Lực lượng nòng cốt trong công tác là.
Tuyên truyền cái chủ trương chính sách pháp luật.
Của Đảng, Nhà nước.
Cũng như của địa phương.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Có thể nói là như là.
Tuyên truyền về cái dự báo.
Cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Để cho nhân dân tự phòng tự tránh.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở ra đời.
Là cơ sở pháp lý vững chắc.
Để tổ chức hoạt động và quản lý hiệu quả hơn.
Góp phần kiện toàn, tinh gọn đầu mối.
Tránh trồng chéo, mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Đồng thời xác định, quy định rõ tổ chức.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Chế độ, chính sách đãi ngộ.
Bảo đảm phương tiện hỗ trợ cho lực lượng.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
Tôi tham gia lực lượng dân phố.
Được 6 năm.
Lúc tham gia lực lượng dân phố.
Sinh hoạt hàng ngày.
Cũng chưa đảm bảo.
Chưa đảm bảo.
Tôi trách nhiệm của tôi thì góp phần nhỏ.
Để bảo vệ.
An ninh trật tự của địa phương.
Khi luật mới ra đời.
Nó cấp cao.
Nó nâng một tầm cao hơn.
Để cho anh em tôi.
Có động lực.
Tham gia bảo vệ dân phố.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Của địa phương.
Án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Đã tạo được sự đồng thuận rất lớn.
Đối với cấp ủy chính quyền.
Và nhân dân.
Góp phần quan trọng trong đời sống xã hội.
Và công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tại địa bàn cơ sở nói riêng.
Tôi rất là đồng tình.
Để tạo một điều kiện cho anh em tôi.
Là một sự phấn khởi.
Để thực hiện cái nhiệm vụ công tác.
Như là của cấp địa phương.
Ở cơ sở.
Về mặt an ninh chính trị.
Và an toàn trật tự xã hội.
Việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Sẽ tạo hành lang pháp lý.
Để huy động các tầng lớp nhân dân.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Phát huy hiệu quả hoạt động các mô hình.
Điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.